cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Trong đó một bị cáo cùng lúc bị đưa ra xét xử về hai tội danh là đưa hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, chính phủ chỉ đạo tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước để phòng chống dịch.
Chính phủ giao cho Văn phòng Chính phủ, tổ công tác của một số bộ ngành địa phương thực hiện quy trình cấp phép chuyến bay và chủ trương cách ly.
Trong quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại các địa phương từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022.
Nhiều bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao, nhận hối lộ hơn 164,8 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định 23 cá nhân là đại diện doanh nghiệp đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng.
Và lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Nhiều lãnh đạo doanh nghiệp lữ hành du lịch cũng phải hầu tòa lần này.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong một tháng.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Văn Toản.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7 tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Công an huyện Diễn Châu đã phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản, trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp trọng lượng 1,2 kg.
Toản là đối tượng đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh. Đây là đối tượng hoạt động với phương thức tinh vi.
Thường xuyên thay đổi thủ đoạn, phương tiện di chuyển để đối phó với lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Toản đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Phan Công Khanh.
Tuổi, trú tại quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các lệnh và quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Khanh được biết đến là tay chơi ô tô đắt tiền và xe mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, Khanh bị một phụ nữ trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tố cáo có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là chiếc xe ô tô.
Hiệu McLaren với trị giá 10 tỷ đồng.
Chiếc siêu xe này nạn nhân cho chị gái trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội đứng tên trên hợp đồng ủy quyền chủ sở hữu đối với xe ô tô.
Trước đó, người phụ nữ này mang xe đến showroom của Khanh nhờ Khanh bán giúp.
Tuy nhiên, do cần tiền trả nợ và chuộc xe ô tô Mercedes G63 chưa có biển số mà trước đây Khanh cầm cố.
Nên Khanh đã nói dối chủ xe có khách muốn mua và cần phải xem giấy tờ.
Sau khi có giấy tờ xe, Khanh đã đưa xe ô tô cùng toàn bộ giấy tờ cho Mohamed Dafa sinh năm.
1996, trú tại tỉnh An Giang, là cộng tác viên trong showroom của Khanh.
Mang đi cầm cố lấy 2 tỷ đồng đưa cho Khanh.
Hiện Khanh không còn khả năng chuộc xe về để trả cho chủ xe.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thu giữ xe ô tô hiệu McLaren.
Cùng với giấy đăng ký xe và giấy đăng kiểm của xe ô tô này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng đã tạm giữ đối với Pha về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Định vừa điều tra bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ cậy cốp xe trộm cắp tài sản.
Tại các tuyến đường ven biển, sự sơ hở của người dân chính là điều kiện để các đối tượng ra tay gây án.
Thời điểm cuối tháng 5, công an phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn liên tiếp tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về các vụ mất trộm tài sản trên địa bàn.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng sự sơ hở của người dân khi để xe máy tại các tuyến đường dọc biển.
Để thực hiện hành vi cậy cốp xe trộm cắp tài sản.
Có dấu hiệu kẹo không? Thì em có đi xuống biển chơi, là em có mang theo cái điện thoại và 380.000 tiền mặt.
Trước khi xuống biển thì em bỏ điện thoại và tiền mặt ở trong cốp.
Em xuống biển chơi khoảng 40 phút là em lên, em kiểm tra xe thì xe vẫn bình thường, cốp nó vẫn đóng mà.
Mở ra em kiểm tra thì không còn điện thoại và tiền ạ.
Xác định đây là vụ việc có tính chất phức tạp gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh du lịch của thành phố.
Công an phường Gành Ráng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp điều tra.
Tập trung phân công lực lượng tiếp cận, khai thác thông tin từ hiện trường để tìm ra quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đồng thời, tổ chức tuần tra mật phục kết hợp với việc phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động quần chúng nhân dân cùng tham gia để nhanh chóng bắt giữ đối tượng trộm cắp.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phân công cảnh sát khu vực.
Rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn và đối tượng các địa bàn phường lân cận.
Sau khi rà soát, công an phường đã phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn trộm cắp.
Công an phường đã tiến hành đấu tranh và nhanh chóng bắt được đối tượng trộm cắp tài sản.
Sau thời gian triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Gành Ráng.
Thành phố Quy Nhơn đã làm rõ đối tượng gây ra hàng loạt.
Vụ trộm cắp tài sản nói trên là Phạm Mạnh Bằng, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Qua đấu tranh, đối tượng Bằng khai nhận đã thực hiện 7 vụ cậy cốp xe lấy trộm tài sản.
Tại các khu vực công viên biển trên địa bàn phường và các phường lân cận.
Chiều em hay đi tập thể dục dưới biển.
Thì hôm nay em có phát hiện một chiếc Sirius chưa có đậy cốp kín.
Mà bên trong là có một cái túi xách của nữ khá là lớn nên nó cơi cái cốp lên.
Thì em trong.
Tôi em đăng.
Kẹt tiền nữa nên em nảy lòng tham thì em mới lấy.
Em mới nghĩ là có nhiều người họ đi tắm biển rồi họ cũng bỏ điện thoại ở trong cốp.
Nên em mới nảy sinh ý định là em đi mở cốp bằng cái chìa khóa xe của em.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phạm Mạnh Bằng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho các bị hại.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Không khỏi khiến chúng ta xót xa cho những nạn nhân xấu số.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, có mặt kịp thời tiếp cận giải cứu các nạn nhân.
Chính là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Mời quý vị cùng nhìn lại sự nỗ lực đến cùng để cứu người của những người lính giữa đời thường trong phóng sự sau đây.
Sau tiếng động lớn, trần nhà sụp xuống, không gian tối om.
Các thành viên trong gia đình nhà ông Việt ở hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị khối bê tông đè lên người.
Rất may người con trai thoát ra ngoài, hoảng loạn kêu cứu trong đêm.
em bị cái tầng bị sạc đó là em rớt xuống
Tầng bị sập, đó là em rớt xuống.
Tại vì em nằm tầng trên cho nên em bị rớt xuống.
Đó, thì em rớt rớt xuống là em chưa định hình được gì này, em.
Em đứng dậy là em bị chuối, bị nó nghiêng rồi.
Em mở cửa ra được á, thì cái cầu thang của em á là nó may là nó không sập.
Sau cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ, không chỉ có nhà ông Việt.
Mà ba căn nhà khác nằm dưới thung lũng.
Phía trên là công trình đang xây kè, đổ đất, san nền.
Cũng phải hứng chịu cảnh tượng như vậy.
Chúng tôi lập tức báo động tập trung quân số và xuất xe.
Chỉ sau 5 phút thì chúng tôi đã có mặt ở tại hiện trường.
Chúng tôi lập tức huy động toàn bộ 100% quân số đến hiện trường.
Lúc đó là lực lượng cứu hộ cũng vừa tới luôn.
Anh gọi lực lượng cứu hộ, anh nghe tiếng cứu của em.
Anh gọi lực lượng cứu hộ tới.
Lực lượng cứu hộ làm việc hết sức luôn. Họ.
Họ đi xe lớn mà cái đường vô thì nhà em thì nhỏ.
Và họ vô là tiếp cận em gái.
Em là cứu em gái em ra ngay, chắc khoảng 5 10 phút thôi là cứu em gái em ra trước. Đó.
Sau đó là họ lên phương án cứu bố mẹ em.
Cùng với việc tranh thủ nắm thông tin từ nạn nhân vừa cứu ra.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục xác định vị trí của các nạn nhân tiếp theo.
Tiến hành các biện pháp chống đỡ an toàn.
Tiếp cận trinh sát hiện trường, tìm hướng giải cứu các nạn nhân.
Chúng tôi đã lập tức triển khai các tổ trinh sát.
Thì chúng tôi đã triển khai cho anh em.
Dùng các cái cây chống thủy lực rồi cây chống sắt để mà chèn chống.
Để cho nó tránh sập đổ tiếp theo và tác động làm cho anh em sẽ bị kẹt lại.
Và thậm chí có thể hy sinh ngay khi chúng ta đang tham gia cứu nạn cứu hộ.
Khi mà phát hiện được vị trí nạn nhân thì anh em đều phải bò vào để sử dụng cái dụng cụ đục tường.
Thì khi đó bắt đầu mới nhìn thấy trực tiếp nạn nhân.
Và khi trực tiếp nhìn thấy nạn nhân rồi thì bắt đầu phải sử dụng đục.
Để đục làm sao tạo khoảng trống để đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Trời lúc này đã tạnh mưa, tuy nhiên lượng nước từ khu vực cao vẫn thấm xuống khối đất khổng lồ từ ta luy phía trên.
Nguy cơ sạt lở nối tiếp buộc các cán bộ chiến sĩ phải khẩn trương.
Luân phiên liên tục không ngừng một giây, đục bê tông liên tục trong không gian hẹp.
Tư thế khó khăn, đồng thời sơ tán khẩn cấp các hộ dân trong vùng ảnh hưởng của sạt lở. Đuối, đuối thật sự, tức là.
đối đối thật sự tức là đối diện với cái chết
Coi như 100%. Đó, khi ra khỏi thì chú mới thấy là ôi thôi, cô chú thoát được.
Qua đây chú cũng nói thật, chú cảm ơn đội cứu hộ, vô cùng cảm ơn. Chứ không có thì bây giờ chắc chú cũng có đứng đây nói chuyện.
Khi mà biết hai cái vị trí của nạn nhân tại cái vị trí tai nạn thì lực lượng cứu hộ thì cũng đã xác định là nạn nhân cũng sẽ không còn cơ hội để sống sót nữa rồi.
Tuy nhiên là để tìm kiếm và đưa cái thi thể của nạn nhân về với gia đình.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày.
Nhờ tinh thần quyết tâm cao, kết hợp sáng tạo trong phương pháp xác định vị trí.
Lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể hai nạn nhân còn lại ra ngoài, bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình lo hậu sự.
Như vậy, sau 12 giờ không ngừng nghỉ, các chiến sĩ đã hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ.
Giải cứu kịp thời ba nạn nhân bị mắc kẹt, đưa hai thi thể nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Với những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì ánh mắt hy vọng, gương mặt mong chờ vào phép màu của người dân.
Chính là động lực thôi thúc, nguồn sức mạnh to lớn để tiếp thêm sức mạnh cho các anh hoàn thành sứ mệnh cứu người.